Số ca tử vong do dịch bệnh COVID-19 trên toàn cầu đã vượt 3.000 người sau khi Trung Quốc đại lục thông báo có thêm 42 ca tử vong trong ngày 1 tháng 3.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết tất cả các ca tử vong mới đều ở tỉnh Hồ Bắc.
Trong ngày 1 tháng 3, Trung Quốc đại lục xác nhận thêm 202 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm mới tại nước này lên 80.026 người.
Tổng số ca tử vong tại Trung Quốc đại lục là 2.912 người.
Trong khi đó, dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng tại châu Âu sau khi Italia cho biết hôm qua đã có thêm 5 ca tử vong do COVID-19, số ca nhiễm mới là gần 1.700 người.
Cùng ngày, Cộng hòa Séc xác nhận 3 trường hợp nhiễm COVID-19 đầu tiên ở nước này, tất cả đều đến từ miền Bắc Italia.
Trong khi đó, số ca nhiễm COVID-19 ở Pháp và Đức hôm qua cũng tăng mạnh lên 130 người.
Anh đang thảo luận biện pháp ứng phó dịch sau khi số ca nhiễm ở nước này tăng lên 35 người.
Cũng trong ngày hôm qua, dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại Trung Đông.
Sau khi Iraq và Bahrain đều phát hiện các ca nhiễm mới.
Trong khi Iran xác nhận số trường hợp tử vong ở nước này đã tăng lên 54 người.